Khu phố 1, phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một.
Gia đình phát hiện chị Tú bị thương nặng ở vùng đầu, nằm bất tỉnh trong nhà vệ sinh.
Nên đã hô hoán và cùng hàng xóm đưa nạn nhân đi cấp cứu.
Do vết thương quá nặng nên chị Tú tử vong trên đường tới bệnh viện.
Tại thời điểm chị Tú bị thương, gia đình phát hiện sợi dây chuyền vàng hơn một chỉ của chị Tú.
Hàng ngày vẫn đeo trên cổ bị mất, mà dây chuyền được phát hiện rơi trên nền nhà.
Còn tại Thanh Hóa, Công an thành phố Thanh Hóa vừa bắt khẩn cấp đối tượng Lê Công Duẩn.
Ở khu phố 5, thị trấn Thường Xuân, huyện Thường Xuân về hành vi giết người.
Trước đó do có mâu thuẫn trong việc buôn bán làm ăn tại khu vực chợ đầu mối.
Phường Đông Hương, thành phố Thanh Hóa, nên Lê Công Duẩn đã dùng dao đâm chết anh Nguyễn Kiều Hưng.
Ở phố Mật Sơn, phường Đông Vệ và gây thương tích nặng cho anh Vũ Đức Việt.
Ở phố Tống Duy Tân, phường Lam Sơn, thành phố Thanh Hóa.
Bốn đối tượng đánh bạc vừa bị công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh bắt giữ.
Theo điều tra ban đầu vào ngày.
Tháng 4, tại căn nhà hoang cặp bờ sông Vàm Cỏ Đông thuộc ấp Cẩm Thắng.
Xã Cẩm Giang, huyện Gò Dầu. Vương Văn Tùng thuê 4 người canh đường để tổ chức đánh bạc.
Các con bạc phần lớn là phụ nữ thường tụ tập chia làm hai sòng để đánh bài.
Bửu ăn thua bằng tiền, Tùng ngồi thu tiền sâu. Hàng ngày Tùng thu lợi bất chính nhiều triệu đồng.
Trong khi các con bạc đang say sưa sát phạt thì công an huyện Gò Dầu bất ngờ ập vào bắt quả tang.
Hai sòng bạc với 14 người tham gia, tạm giữ gần 30 triệu đồng và một số chứng cứ khác có liên quan đến vụ án.
Thưa quý vị, có thể thấy rằng hoạt động đánh bạc dưới hình thức lô đề đang ngày càng diễn biến phức tạp.
Vấn nạn này đã và đang trở nên nhức nhối trong toàn xã hội, không chỉ phổ biến ở thành thị mà còn lan rộng.
Đến các vùng quê nông thôn. Công an huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ vừa triệt phá ổ nhóm đánh bạc.
Dưới hình thức lô đề với số tiền tham gia đánh bạc lên đến 4 tỷ đồng.
Đây là đối tượng Phan Văn Bảy vừa bị công an huyện Hạ Hòa bắt quả tang khi Bảy đang ghi bán số lô số đề.
Cho một thanh niên ở cùng xã với số tiền gần 2 triệu đồng.
Khi bị cơ quan bắt giữ, Phan Văn Bảy khai nhận chỉ trong một ngày đã ghi bán số lô đề cho một số người.
Trên địa bàn qua tin nhắn điện thoại với tổng số tiền hơn 8 triệu đồng.
Còn đây là hai đối tượng Đinh Thị Thái và Nguyễn Thị Nhị, cùng chú xã Yên Kỳ, huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ.
Vừa bị công an huyện Hạ Hòa bắt giữ về hành vi ghi lô đề.
Khám xét nhà ở của Đinh Thị Thái, cơ quan công an thu giữ gần 11 triệu và một số giấy tờ liên quan đến việc ghi bán số đề.
Tiến hành khám xét nơi ở của Nguyễn Thị Nhị, cơ quan công an thu giữ 4 bảng đề và gần 140 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Thị Nhị khai nhận cùng chồng là Phùng Ngọc Ánh tổ chức đánh bạc bằng hình thức ghi lô đề.
Từ tháng 8 năm 2015 đến nay với số tiền lên đến gần 4 tỷ đồng.
Hàng ngày tôi ở nhà ghi đề và chiều đến thì có ai đến mua số lô đề thì tôi mua.
Và ngoài ra chiều đến tôi còn đi lấy bảng của thư ký đề khác ạ. Tháng.
8 tháng 9 năm 15 thì biết là hai vợ chồng làm là sai trái, nhưng mà vì kiếm được đồng tiền nên là tham lam.
Em chỉ ở nhà coi như vậy là nếu ai đến thì em ghi đề nhà, lúc nhà vợ em nó đi vắng thì em ghi thay vào đấy thôi ạ.
Trong khi nhiều gia đình khuynh gia bại sản thì chủ đề lại thu lời bất chính hàng tỷ đồng.
Cũng từ đây, các tệ nạn xã hội khác như trộm cắp, đánh nhau, gây rối trật tự công cộng, tín dụng đen cũng theo đó mà xuất hiện.
Bằng công tác thực tiễn thì nhận thấy là cái việc đi bán số lô số đề này nó có ảnh hưởng rất lớn đến cái đời sống, cuộc sống hàng ngày của quần chúng nhân dân.
Cái việc số lô số đề này thì hầu hết là cái tiền trúng thưởng của người được.
Người dân được trúng thưởng thì rất ít, chủ yếu là các vào tay các thư ký hưởng phần trăm hoặc là chủ đề.
Để ngăn chặn vấn nạn này, bên cạnh việc xử lý thật nghiêm những đối tượng tổ chức đánh bạc dưới mọi hình thức nhằm tạo sức răn đe trong xã hội.
Thiết nghĩ cần sự vào cuộc mạnh mẽ hơn nữa của các cấp, ngành và của toàn xã hội, đẩy mạnh tuyên truyền phổ biến kiến thức.
Để người dân thấy được tác hại của việc chơi lô đề, tự mình tránh xa tệ nạn này.
Vừa rồi là những tin tức về an ninh trật tự mà chúng tôi nhận được trong 24 giờ qua. Sau đây mời biên tập viên Thế Cương tiếp tục chương trình.
Trong phần tiếp theo thì xin mời chị Khánh Thư và quý vị khán giả cùng đến với một số tin tức về vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm.
Và tình hình cháy rừng tại khu vực các tỉnh miền Trung Tây Nguyên.
Liên quan đến vụ hơn 300 công nhân của công ty thuộc công nghiệp Minh Hưng, Hàn Quốc, huyện Chơn Thành, tỉnh Bình Phước bị ngộ độc sau bữa ăn trưa.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Bình Phước đã tiến hành truy xuất nguồn gốc thực phẩm.
Kiểm tra trực tiếp tại vựa hải sản Tuyết Ánh, thị trấn Chơn Thành, huyện Chơn Thành, đơn vị cung cấp thực phẩm cho các bữa ăn của ba công ty trên.
Kiểm tra tại cơ sở Tuyết Ánh, cơ quan chức năng phát hiện 103,7 kg thịt, sản phẩm động vật sử dụng làm thực phẩm được cất giữ trong tủ lạnh.
Do tủ lạnh không đủ nhiệt độ bảo quản nên tất cả các sản phẩm trên đã bị biến đổi về màu sắc và có mùi hôi.
Tuyết Ánh kinh doanh thịt và sản phẩm động vật sử dụng làm thực phẩm không có giấy chứng nhận đủ điều kiện vệ sinh thú y.
Đoàn kiểm tra đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với hộ kinh doanh Tuyết Ánh để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đồng thời yêu cầu chủ cơ sở tiêu hủy ngay số tăng vật vi phạm.
Còn tại Thừa Thiên Huế, chiều qua tại quốc lộ 1A đoạn qua xã Phong An, huyện Phong Điền, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã phát hiện xe tải chở nhiều loại hàng hóa không có giấy tờ, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Xe tải mang biển kiểm soát 43X 2933 do Trần Tuấn Anh, thường trú tại quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Trên xe đang chở 34 thùng sữa Ensure vỏ nhựa dạng lỏng, 285 cây thuốc lá nhãn hiệu Z, 1,3 tấn đường trắng cùng nhiều loại hàng hóa khác.
Tất cả đều không có giấy tờ nguồn gốc xuất xứ, đặc biệt trên các lon sữa Ensure.
Mặc dù được chủ xe khẳng định là sữa mới nhưng vỏ lon lại rất cũ, thông tin về ngày sản xuất và hạn sử dụng cũng không rõ ràng.
Sau khi lấy lời khai, lập biên bản.
Đội tuần tra cảnh sát số 2 đã bàn giao lại số hàng trên cho đội quản lý thị trường tỉnh Thừa Thiên Huế để tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Vâng, có thể thấy rằng trước tình hình thực phẩm bẩn gia tăng như hiện nay.
Thì người tiêu dùng đang đặt ra câu hỏi là không biết ăn gì cho an toàn và mua thực phẩm ở đâu là đảm bảo.
Khi mà rau thì phun thuốc tăng trưởng, thịt thì có chất cấm, đồ uống thì làm giả làm nhái, pha chế bằng các chất hóa học.
Tuy nhiên, bên cạnh những khuyến cáo của các cơ quan chức năng thì những người tiêu dùng thông minh.
Cũng đã nghĩ ra những cách rất riêng để có được thực phẩm đảm bảo.
Vậy những cách đó là gì? Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Chợ Tân Hiệp, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Một trong những chợ chuyên cung cấp các loại nhu yếu phẩm phục vụ bữa ăn hàng ngày, thu hút rất đông người dân mua bán.
Trước những thông tin về mắm ruốc được làm tại thị xã Sông Cầu.
Có pha phẩm màu, trong đó có loại phẩm màu cánh sen có chứa chất Rumin B.
Có nguy cơ ngộ độc, gây ung thư.
Khiến nhiều người tiêu dùng lo lắng.
Nhưng không vì thế mà hàng mắm làm theo cách gia truyền của bà Trần Thị Kiều Loan ít khách.
Cũng như mắm là mình mua cá là tại dưới biển vớt lên, đừng là cá ngâm nước.
Nói chung là khi mà biển dâng lên nó còn nước mặn.
Rồi đỡ cho nó ráo, chừng khi nó có ra hơi ra nước rồi bắt đầu mình muối.
Mình muối là cá nó thơm mà nó ngon.
Không, đa số là khách quen với lại uy tín, nói chung là làm không có bỏ một chút gì hóa chất hết á.
Với chị Nguyễn Thị Hồng Nhạn.
Thì cách để chị lấy niềm tin của khách hàng là chọn mua hàng từ gốc, xuất xứ rõ ràng.
Và trước khi đưa vào chế biến, chị đều kiểm tra qua bằng thiết bị máy ozone.
Test nhanh nhằm loại trừ các sản phẩm độc hại không đảm bảo sức khỏe. Cái miếng thịt đó mà chị chạy lên mà nó có cái chất độc trong miếng thịt đó thì nó sẽ ra trong cái máy.
Bằng cách bán rau của gia đình trồng được và lấy rau của những người quen là những nông dân sản xuất theo cách quảng canh, không lạm dụng thuốc bảo vệ thực vật.
Đây là cách mà bà Trần Thị Xuân tạo uy tín cho khách hàng và cũng là cách bảo vệ sức khỏe của bản thân mình.
Cọng rau mà cô mua về cô đó mà 2 ngày cô thấy nó không có lủng, không có hư là không thuốc không tha.
Mà cô mua cọng rau giờ cô mua từ mai tới chiều giờ lúng rau là cọng rau đây thuốc rất nhiều.
Trước những thông tin thực phẩm bẩn tràn lan trên thị trường thì không chỉ người bán mà cả người tiêu dùng cũng cẩn trọng hơn trong việc lựa chọn thực phẩm.
Mình mua con cá mà nó không có tươi xanh lên mà nó vừa vừa thôi, nó mềm vậy chứ mình nấu nó ngon lắm.
Không chỉ người bán, người mua, những nông dân làm ra mớ rau, con cá cũng ý thức hơn trong việc làm ra những sản phẩm có chất lượng, đảm bảo an toàn.
Nhiều người chăn nuôi cũng bắt đầu quay về với cách nuôi trồng truyền.
Thống, sử dụng các loại thức ăn được phối trộn từ thiên nhiên để cho sản phẩm thịt sạch, chất lượng tốt. Nhờ coi như các nhà khoa học làm thế nào đó rồi hướng dẫn cho bà con biết được cái cung cách.
Thuốc mà coi như sinh học cũng như những kinh nghiệm của dân gian để diệt trừ các sâu bệnh. Trong khi ranh giới giữa thực phẩm bẩn và thực phẩm sạch còn rất mong manh, việc kiểm tra xử lý chưa đáp ứng yêu cầu.
Thì chính ý thức của người sản xuất, người buôn bán trong việc đưa thực phẩm sạch.
An toàn đến với người tiêu dùng sẽ góp phần làm lành mạnh thị trường thực phẩm.
Bảo vệ sức khỏe con người và đẩy lùi vấn nạn thực phẩm bẩn.
Chiều tối ngày 21 và rạng sáng ngày 22 tháng 4, mưa đá và gió lốc tiếp tục xuất hiện tại các tỉnh Lai Châu.
Lào Cai và Nghệ An gây sạt lở đất dẫn đến tắc đường.
Trong khi đó, trận mưa lớn đầu mùa đã khiến cho một số khu vực của tỉnh Quảng Ninh bị ngập cục bộ.
Suốt từ đêm ngày 21 đến sáng ngày 22 tháng 4, trên địa bàn tỉnh Lai Châu và Lào Cai đã xuất hiện mưa to kèm theo mưa đá trên diện rộng ở nhiều nơi, làm thiệt hại về hoa màu của bà con nông dân và gây nguy cơ lũ quét.

Mái. Mưa lớn cũng đã gây lũ cục bộ tại một số địa phương khiến giao thông ách tắc.
Tại thị trấn Mường Xén và một số xã lân cận Tà Cạ, Hữu Kiệm, Hữu Lập, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Cũng đã xảy ra một trận mưa đá kéo dài chừng 15 phút.
Có những hạt mưa đá với đường kính khoảng 3 cm khiến nhiều người dân lo lắng.
Hiện tại thì chính quyền địa phương vẫn chưa thống kê thiệt hại sau trận mưa đá bất thường này.
Đợt mưa kéo dài từ đêm ngày 21 đến sáng ngày 22 tháng 4 đã làm một vài điểm trên các tuyến phố.
Ở thành phố Hạ Long của thành phố Cẩm và thành phố Cẩm Phả và một số địa phương thuộc tỉnh Quảng Ninh bị ngập cục bộ.
Gây khó khăn cho việc đi lại của người dân.
Và ngày 22 tháng 4 thì Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã ban hành công điện ứng phó với tình hình mưa lũ.
Và khắc phục hậu quả trên địa bàn.
Để chuẩn bị cho việc trồng cây xanh cải tạo cảnh quan khu vực đồi Robin.
Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Lâm Đồng đã tiến hành rà phá bom mìn và liệu nổ.
Vì khu vực này trước năm 1975 là khu quân sự cũ.
Sau hơn một tuần tiến hành dò và xử lý, lực lượng công binh đã phát hiện và thu gom được gần 60 đạn pháo.
Các loại còn nguyên kíp nổ tại đường Robin, phường 3, thành phố Đà Lạt.
Trong đó có 30 đạn cối, 81,6 quả pháo 105 và hơn 20 đạn M79.
Khu vực tập trung đông dân cư, mức độ nguy hiểm cao.
Vì vậy, việc dò tìm, xử lý và vận chuyển được tiến hành rất cẩn thận.
Theo đó, trong vài ngày tới, đại đội công binh sẽ kết thúc công tác rà soát và xử lý bom mìn.
Tại khu vực rộng gần 4 hectare ở đồi Rubin nhằm loại bỏ nguy cơ tai nạn từ vật liệu nổ.
Đảm bảo an toàn cho người dân sống xung quanh cũng như đơn vị trực tiếp quản lý khu vực này.
Thưa quý vị và các bạn, tình trạng nắng nóng kéo dài và khô hạn vẫn tiếp tục diễn ra gay gắt.
Tại khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Đây cũng chính là một trong những nguyên nhân gây ra các vụ cháy rừng trong thời gian qua.
Mới đây thì Cục Kiểm lâm đã có thông báo nhiều địa phương trên cả nước.
Trong đó có thành phố Đà Nẵng đang có nguy cơ cháy rừng ở cấp 4, cấp nguy hiểm.
Đây cũng là cấp dự báo cháy rừng cao nhất trên địa bàn thành phố kể từ đầu năm 2016 đến nay.
Ghi nhận của phóng viên ANTV thường trú tại miền Trung Tây Nguyên.
Thưa quý vị và các bạn, nơi tôi đang đứng là vùng giáp ranh giữa xã Hòa Ninh.
Và xã Hòa Phú của huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Tại đây thì vào ngày 20 tháng 4 vừa qua đã xảy ra một vụ cháy thực bì sau khai thác.
Và trong những ngày gần đây, tại thành phố Đà Nẵng liên tiếp xảy ra nhiều vụ cháy rừng khác nhau.
Đây cũng là lời cảnh báo trong việc cháy rừng khi mà mùa hanh khô ở tại miền Trung đang trong giai đoạn cao điểm.
Trong tình hình nắng nóng kéo dài, nguy cơ cháy rừng tại Đà Nẵng lên đến cấp độ 4, cấp độ nguy hiểm.
Chỉ tính riêng từ đầu năm 2016 đến nay.
Trên địa bàn thành phố đã xảy ra 5 vụ phát lửa tại các.
Nguyên nhân chính là do người dân tự ý đốt thực bì sau khai thác để trồng lại rừng.

Đà Nẵng là nơi có nhiều điểm du lịch về rừng như khu vực Bà Nà, bán đảo Sơn Trà.
Khách du lịch đến đông, chỉ cần một sơ ý cũng dẫn đến cháy rừng.
Chi cục Kiểm lâm Đà Nẵng cho biết, theo tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Nắng nóng đã xảy ra trên diện rộng ở khu vực các tỉnh Tây Nguyên, Nam Bộ và một số nơi ở Trung Trung Bộ.
với nền nhiệt cao nhất phổ biến ở mức 35 đến 37 độ.
Tại Đà Nẵng, nắng nóng vẫn tiếp tục kéo dài, vì vậy người dân cần nâng cao ý thức trong việc phòng chống cháy rừng.
Tại Đà Nẵng, Hội Bảo trợ Phụ nữ và Trẻ em nghèo bất hạnh tại thành phố Đà Nẵng.
Phối hợp cùng tập đoàn FPT đã tổ chức buổi lễ trao hỗ trợ tiền thuốc và viện phí cho bệnh nhân nghèo Viện Ung Bướu Đà Nẵng.
Đây là hoạt động từ thiện mang ý nghĩa nhân đạo vô cùng sâu sắc gửi tới các bệnh nhân nghèo có hoàn cảnh khó khăn.
Đang điều trị tại viện. Đặc biệt, quỹ hỗ trợ này sẽ hỗ trợ 500 triệu đồng.
Phục vụ mục đích chi trả 13 loại thuốc đặc trị ung thư không được bảo hiểm y tế thanh toán.
Cùng với đó hỗ trợ một phần viện phí và tổ chức cấp phát những bữa ăn miễn phí cho các bệnh nhân tại viện.
Tạo cơ hội để các bệnh nhân này tiếp tục được điều trị.
Chung tay cùng các bác sĩ, y tá của viện giành giật lại sự sống cho các bệnh nhân nghèo có hoàn cảnh khó khăn.
Thưa quý vị, hơn 20 năm nay, một người phụ nữ đã 75 tuổi không quản nắng mưa.
Hàng ngày vẫn cần mẫn trên bục giảng với một lớp học đặc biệt.
Không có tiếng trống trường ngân vang thúc giục, không có sự náo nhiệt ồn ào.
Mà nó ẩn chứa sự bao dung, ấm tình người giữa thầy và trò học sinh của lớp học này.
Cũng không giống như những học sinh bình thường khác, mà đây là những đứa trẻ có số phận thiếu may mắn.
Hôm nay xin mời quý vị và các bạn cùng với phóng viên ANTV đến thăm lớp học đặc biệt này.
Nhà văn hóa khu dân cư số 2, phường Tân Mai, thành phố Hà Nội.
Lớp học đặc biệt mang tên lớp học linh hoạt.
Gần 30 trò với những hoàn cảnh khác nhau, nhưng họ đều bị tật nguyền, thiểu năng trí tuệ bẩm sinh.
Bà giáo Nguyễn Thị Côi nguyên là hiệu trưởng trường tiểu học Hoàng Văn Thụ, thành phố Hà Nội.
Ba năm qua, bà đã đi mọi nẻo đường, tìm kiếm, thuyết phục các gia đình.
Và trực tiếp giảng dạy cho những trẻ em có mảnh đời bất hạnh, bỏ đi sự mặc cảm.
Để các em được đi học, lấy cái chữ, tri thức để làm người.
Nhiều khi những cái bài tiết dạy của các em có thể là kéo dài hàng 2-3 ngày.
Và tôi dạy theo trình độ từng em một.
Dạy như thế thì nó kéo dài có thể là 1 năm, 2 năm.
Thì các em mới có thể là theo hết cái chương trình của cái lớp của mình.
Em Chu Ngọc Tùng bị viêm não từ lúc sinh ra.
Bố mẹ lại vướng vào vòng lao lý. Tùng về sống chung với bà ngoại.
Mỗi khi trái gió trở trời, em không làm chủ được bản thân và luôn tự giày vò bản thân mình.
Nhưng từ khi học tập lớp của bà Côi, Tùng đã tự mình biết đọc, biết viết.
Và làm những công việc gia đình, biết giúp đỡ bà từ việc nhỏ nhất.
Những thay đổi của em khiến bà ngoại không biết nói gì hơn.
Học lớp của cô thì bây giờ cháu.

Và nó không đánh nhau, không chửi bậy chửi.

Con cứ cắm cơm rửa bát.
Cháu nó biết làm được cái gì thì tôi cũng mừng.
Ước mơ giản dị của bà giáo Côi dành cho các em.
Là mong sao cho các em có thể biết đọc, biết viết, mở mang kiến thức và có ích cho xã hội.
Nhưng để thực hiện ước mơ này không hề đơn giản.
Những nét chữ nguệch ngoạc đầy thơ dại của các em.
Những nụ cười của sự ngây ngô, hóm hỉnh.
Đằng sau nụ cười của các em là nỗi lo của bà giáo già.
Lo cho tương lai của các em.
Lo cho làm sao để các em thành người có ích cho xã hội.
Bỏ sự mặc cảm mà vươn lên trong cuộc sống.
Tuy tuổi là cao nhưng mà tôi thấy là nếu còn sức đến đâu.
Thì tôi sẽ giúp các em đến đấy và chia sẻ với gia đình các em.
Để các em trở thành cái người tức là không phải tệ nạn của gia đình.
Mà cũng không làm cái cản trở tệ nạn cho xã hội.
Mỗi ngày, giờ học bắt đầu bằng những tiếng cười.
Câu chào với giọng nói tuy méo mó, phát âm không chuẩn.
Nhưng rất đỗi thân thương và cảm động.
Sau mỗi giờ học căng thẳng, cô và trò cùng nhau hát vang.
Những câu hát vui tươi.
Và tràn đầy hy vọng.
Năm, một quãng thời gian không thể nói là ngắn.
Với sự cố gắng quên mình để vượt qua mọi thử thách.
Khó khăn của bà giáo già, mang đến những hy vọng.
Dù còn rất khiêm tốn cho những mảnh đời bất hạnh.
Những điều thật giản dị nhưng quý giá biết bao.
Giữa cuộc đời này.
Chuyển sang những tin tức quốc tế.
Liên quan đến cuộc khủng hoảng người di cư.
Theo báo cáo mới nhất của các tổ chức nhân đạo.
Tình trạng bạo lực đang gia tăng ở mức đáng báo động.
Tại các trại tị nạn ở biên giới Hy Lạp và Macedonia.
Theo đó, xô xát thường xuyên diễn ra khi người di cư xếp hàng nhận đồ cứu trợ.
Nhiều vụ sau đó trở thành bạo động khi người di cư dùng gậy gộc.
Gạch đá để đương đầu với cảnh sát.
Thậm chí có những trường hợp người di cư tự thiêu trong các cuộc biểu tình.
Tổ chức Bác sĩ Không Biên giới MS.
Phó Chủ tịch Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam nhấn mạnh.
Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ chọn ngẫu nhiên 10% luận án tiến sĩ.
Sau khi bảo vệ để thẩm định lại.
Sắp tới học viện sẽ mua phần mềm giám định kết quả của luận án.
Nhằm phát hiện hiện tượng gian lận trong nghiên cứu khoa học.
Đến nay chưa có luận án nào của học viện không đạt yêu cầu về chất lượng. Mà Liềm tử vong ngay tại chỗ.
Tại tỉnh Bình Phước, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Cũng vừa xảy ra tại đoạn đường DT 759B.
Đoạn qua Ủy ban nhân dân xã Tân Thành, huyện Bù Đốp cũng là một người tử vong.
Nạn nhân là ông Nguyễn Thành Long, sinh năm 1955, chú huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước.
Điều khiển xe máy đi từ hướng Lộc Ninh lên Bù Đốp.
Khi đi đến địa điểm trên thì va chạm vào trụ điện cao thế.
Sau khi xảy ra tai nạn, người dân địa phương đã đưa nạn nhân vào trạm y tế xã để cấp cứu.
Nhưng do cú va chạm mạnh đã khiến ông Long tử vong ngay sau đó.
Còn tại Quảng Ngãi, trên đoạn đường liên xã Nghĩa Kỳ, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã xảy ra vụ xe chở đất cán chết người phụ nữ.
Nạn nhân là bà Đinh Thị Kim Chi, 43 tuổi, ở xã Nghĩa Kỳ, huyện Tư Nghĩa, tử vong ngay tại chỗ.
Còn ô tô gây tai nạn mang biển số 51C 74360 của công ty Đại Nguyên do tài xế Cao Văn Quyền, 30 tuổi.
Chú huyện Sơn Tịnh, điều khiển chở đất từ Nghĩa Kỳ ra quốc lộ.
Khi đi đến đoạn thôn An Hội Nam 2, xã Nghĩa Kỳ thì gây ra tai nạn.
Trước tình trạng xe quá tải xảy ra tai nạn giao thông phổ biến ở địa bàn các huyện miền núi tỉnh Quảng Ngãi.
Mà nguyên nhân chính vẫn là do người điều khiển phương tiện bất chấp luật giao thông đường bộ.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Sơn Hà, tỉnh Quảng Ngãi đã ra quân xử lý quyết liệt xe chở quá tải trên địa bàn.
Chỉ trong thời gian ngắn thì lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Sơn Hà, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã xử lý trên hàng chục xe tải vi phạm luật giao thông.
Điển hình trường hợp của anh Đặng Duy Hân ở huyện Sơn Tịnh điều khiển xe tải mang biển kiểm soát 76C.
Đã bị thanh tra giao thông tỉnh Quảng Ngãi xử lý, tạm giữ bằng lái về hành vi chở quá tải.
Nhưng tài xế này vẫn bất chấp luật giao thông đường bộ tiếp tục vi phạm.
Việc đồng loạt ra quân xử lý xe quá tải đã góp phần đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Tuy nhiên, để tránh tai nạn do xe chở quá tải gây ra ở các tuyến đèo dốc tại các huyện miền núi.
Thì trước hết chủ phương tiện phải nâng cao ý thức trách nhiệm của mình trong chấp hành luật giao thông đường bộ.
Thưa quý vị và các bạn, để tăng cường kiểm soát chặt chẽ các loại hình kinh doanh vận tải ô tô.
Theo quy định của Tổng cục Đường bộ Việt Nam, xe taxi, xe đầu kéo rơ móc, sơ mi rơ móc.
Kinh doanh vận tải trên cả nước phải lắp đặt thiết bị giám sát hành trình.
Đến nay việc này đã được đa số các doanh nghiệp chấp hành khá tốt.
Tuy nhiên, vẫn còn những khó khăn trong việc quản lý dữ liệu khi truyền về Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Nguyên nhân do đâu các cơ quan chức năng chưa thực sự quyết liệt hay vẫn còn một số trường hợp cố tình phớt lờ quy định trên?
Phản ánh của phóng viên chuyên mục giao thông.
Theo ông Đỗ Công Thủy, Phó Vụ trưởng Vụ Vận tải, Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Việc triển khai lắp đặt thiết bị giám sát hành trình đã thực hiện được một thời gian.
Các doanh nghiệp đã có ý thức chấp hành.
Tuy nhiên, về phía cơ quan chức năng hiện vẫn còn gặp nhiều khó khăn trong vấn đề quản lý dữ liệu. Có những phương tiện là lắp hai cái thiết bị của hai nhà cung cấp.
Thậm chí là hai cái thiết bị này vẫn đang hoạt động bình thường và cùng truyền dữ liệu về tổng cục, hoặc là có thiết bị ngắt nhưng mà có thiết bị truyền. Thế thì cái này khi mà có cái dữ liệu trùng như vậy thì chúng tôi rất khó để nhận dạng ở trên hệ thống trung tâm là cái xe này thuộc đang truyền dữ liệu của cái nhà cung cấp nào để mà có thể nhận định là cái dữ liệu đó là chính xác hay không. Theo các chuyên gia, việc truyền dữ liệu từ thiết bị giám sát hành trình về Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Là cần thiết để kiểm soát các hoạt động của doanh nghiệp vận tải.
Tuy nhiên, đấy chỉ là giám sát các phương tiện doanh nghiệp có đăng ký theo dõi.
Còn đối với các phương tiện của các cá thể kinh doanh nhỏ lẻ thì rất khó kiểm soát.
Thiết bị giám sát hành trình rồi nhưng họ lại có cái người để giám sát cái thiết bị đấy hoạt động.
Nếu không thì nó sẽ xảy ra nhiều trường hợp, ví dụ như là thiết bị lắp nhưng họ lại cắt đi.
Thiết bị lắp nhưng mà tín hiệu không truyền về thì đấy là những cái vấn đề có tính chất khách quan.
Mà cần phải có thời gian để xử lý.
Số liệu thống kê cho thấy trong tháng 3 năm 2016, lực lượng chức năng trên cả nước.
Đã thu hồi phù hiệu, đình chỉ khai thác tuyến có thời hạn một tháng đối với 595 xe ô tô.
Thông qua thiết bị giám sát hành trình, hơn 100.000 phương tiện vi phạm quá tốc độ.
Đáng chú ý, có tới 33 trong tổng số 63 địa phương chưa có báo cáo kết quả xử lý.
Điều này cho thấy cần phải có những giải pháp để quản lý chặt chẽ hơn nữa.
Trong thời gian tới đây thì chúng tôi sẽ cung cấp cái tài khoản cho các sở giao thông vận tải.
Có thể xem được tất cả những cái phương tiện.
Mà đang hoạt động trên phạm vi địa bàn địa phương.
Và cái tài khoản này thì cũng sẽ được cung cấp cho lực lượng thanh tra giao thông vận tải.
Để mà trong cái quá trình mà tuần tra kiểm soát và kiểm tra xử lý trên đường.
Thì lực lượng này có thể thực hiện kiểm tra trực tiếp đối với cả các cái phương tiện mà có cái vi phạm.
Cũng theo lộ trình, Tổng cục Đường bộ Việt Nam yêu cầu trước ngày 1 tháng 7 năm 2016.
Phương tiện của các đơn vị kinh doanh vận tải hàng hóa.
Có tải trọng thiết kế từ 7 tấn đến dưới 10 tấn.
Phải được cấp giấy phép kinh doanh vận tải bằng xe ô tô.
Cấp phù hiệu và gắn thiết bị giám sát hành trình.